Vâng ạ, ngày hôm nay thì ở thủ đô Hà Nội.
Thời tiết sẽ tiếp tục oi nóng và nắng gắt.
Thời điểm diễn ra khung giờ thi buổi sáng.
Thì nhiệt độ tương đối cao vào khoảng 31 cho đến 34 độ C.
Kèm theo độ ẩm cao, hầu hết là đều trên 61.
Quý vị phụ huynh chuẩn bị cho con sẵn sàng những chai nước uống.
Và nhắc các con là mặc những trang phục rộng rãi, thoáng mát.
Nếu như miền Bắc thì mới bắt đầu bước vào những ngày nắng nóng diện rộng.
Còn ở miền Trung thì đã dai dẳng hơn nửa tháng rồi.
Nắng nóng kéo dài có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Nếu như là tiếp xúc lâu dưới nhiệt độ cao.
Người lao động ngoài trời nếu có kế hoạch làm việc thì cần phải nghỉ ngơi hợp lý.
Lưu ý nhất là trong khung giờ từ 12 cho đến 17 giờ khi mà nền nhiệt độ luôn cao trên 36 độ C.
Vâng, còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì cũng đang trong những ngày nắng mạnh.
Khả năng là về chiều tối mưa rông sẽ xảy ra ở một số tỉnh thành.
Và mưa xuống sau cả một ngày dài oi nóng rất dễ đi kèm theo sấm sét.
Và gió giật mạnh nguy hiểm, quý vị cần hết sức cảnh giác.